Tình trạng ô nhiễm môi trường do các nhà máy nhiệt điện than gây ra đã làm nóng nghị trường Quốc hội trong những ngày vừa qua.
Nhiều ý kiến tìm hướng phát triển bền vững cho ngành công nghiệp nhiệt điện than, bảo vệ môi trường vừa được các chuyên gia đưa ra sáng nay tại hội thảo.
Công nghệ nhà máy nhiệt điện than và môi trường do Bộ Công Thương tổ chức.
Theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh, đến năm 2030, điện than sẽ là nguồn phát điện chính.
Tổng công suất các nhà máy nhiệt điện than sẽ đạt 55.300 MW, chiếm 53,2% điện sản xuất.
Tuy nhiên, các khảo sát của Liên minh Năng lượng Bền vững Việt Nam tại 567 hộ dân sống gần 5 nhà máy điện than tại Trà Vinh, Thái Bình, Hải Phòng, Hà Tĩnh và Quảng Ninh cho thấy nước sinh hoạt cũng đang bị ô nhiễm bởi các nhà máy điện.
Nhiệt điện than là nhiệt điện mà nó ảnh hưởng đến môi trường thì cái đó rõ rồi, tức là nó sản ra các khí phát thải.
Nó phát thải ra những cái khí ô nhiễm.
Như là khí CO2 là có ảnh hưởng đến khí đến nhà kính, ảnh hưởng đến phát thải khí nhà kính đấy thì nó sẽ ảnh hưởng đến khí hậu toàn cầu.
Thế còn phát ra những cái loại khí như là khí NOx là SOx là cái khí mà nó sẽ gây nên các cái mưa axit, ảnh hưởng ngay đến cái khu vực tại cái địa phương mà có cái nhà máy đấy.
Thế còn ngoài ra là nó phát thải một lượng tro xỉ rất lớn.
Thì mấy cái tro xỉ đó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái.
Sản xuất và sinh hoạt của đồng bào cái khu vực quanh đấy.
Các nhà máy nhiệt điện than là những công trình rất lớn.
Tiền đầu tư là trung bình là từ 1 đến vài tỷ đô la.
Cho nên những cái công trình xử lý môi trường đó nó cũng nằm trong cái dự án.
Mà khi các cơ quan phê duyệt cái dự án đó là đã xét đến cái chuyện là phải bảo đảm xử lý môi trường.
Qua một vài nhà máy mà đã xảy ra vừa rồi thì các cơ quan chức năng mà làm các cái chuyện thẩm định, phê duyệt và xây dựng dự án họ sẽ phải rút kinh nghiệm.
Và họ sẽ phải khắc phục cái chuyện đó.
Báo cáo kiến nghị của cử tri tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đang diễn ra tại Hà Nội.
Cũng phản ánh tình trạng xây dựng và vận hành một số nhà máy nhiệt điện than tại một số địa phương.
Chưa đáp ứng đầy đủ các điều kiện về bảo vệ môi trường.
Đang tác động tiêu cực đến môi trường và ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Đối với nhà máy nhiệt điện hiện nay chúng ta đang triển khai thì đều có lắp đặt cái hệ thống xử lý cái khí thải.
Bao gồm kể cả khí thải SOx.
NOx của các nhà máy điện. Hiện nay chúng tôi đã thành lập cái đoàn kiểm tra.
Và trong tháng 11 này sẽ có đoàn kiểm tra đi tiến hành kiểm tra một loạt các nhà máy điện.
Để đảm bảo rằng là các nhà máy đó được xây dựng và vận hành theo đúng cái báo cáo.
Đánh giá tác động môi trường mà đã được các cơ quan nhà nước phê duyệt.
Hiện cả nước có 20 nhà máy nhiệt điện than hoạt động, mỗi năm thải ra hơn 15,7 triệu tấn cho xỉ.
Năm 2010 sẽ có tới 32 nhà máy sẽ thải mỗi năm khoảng 29 triệu tấn tro xỉ.
Để giải quyết triệt để vấn đề ô nhiễm môi trường do các nhà máy nhiệt điện than gây ra.
Thì đòi hỏi sự vào cuộc của các ban ngành và sự chủ động của các nhà máy nhiệt điện.
Trong việc thay đổi công nghệ nhiệt điện than để vừa cung cấp đủ điện cho đất nước, vừa đảm bảo môi trường.